Một chiếc taxi bất ngờ đâm trực diện vào xe khách tại quốc lộ 18, địa phận xã Đường Hoa, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, làm cho 3 người chết và 2 người bị thương.
Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng 21 h 50 tối ngày 9 tháng 5 tại quốc lộ 18, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Taxi biển kiểm soát 14A19050 được lái xe Bùi Minh Tiến, sinh năm 1989, trú tại thị trấn Đầm Hà, Quảng Ninh, điều khiển bất ngờ đâm vào ô tô mang biển kiểm soát 17B01737 do anh Trần Ngọc Dương.
Sinh năm 1985, trú tại Tân Lễ, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình điều khiển hướng Móng Cái, Hạ Long.
Vụ tai nạn giao thông đã khiến cho 3 người tử vong tại chỗ và 2 người bị thương.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra.
Làm rõ vụ tai nạn nghiêm trọng này.